Sau khi trực tiếp thị sát công tác khắc phục hậu quả cơn bão số 9.
Và thăm hỏi đời sống bà con nhân dân tại Quảng Ngãi, Quảng Nam.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo các địa phương.
Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định và thành phố Đà Nẵng.
Về công tác khắc phục hậu quả cơn bão số 9 và công tác tìm kiếm cứu nạn.
Cùng dự buổi làm việc có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao và lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và chính quyền các địa phương.
Quan tâm đặc biệt đến tính mạng tài sản của nhân dân.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương bàn giải pháp xử lý những vấn đề cấp bách hiện nay.
Nhất là tìm kiếm hơn 40 người còn mất tích, nguy cơ nhiều người dân vẫn còn màn trời chiếu đất.
Một số nơi tiếp tế lương thực khó khăn, giao thông bị ách tắc, học sinh chưa thể trở lại trường học.
Điều này càng cấp bách hơn khi bão số 10 đe dọa đổ bộ vào nước ta.
Trên tinh thần giải quyết tình hình cấp bách nhưng phải định hướng lâu dài trong việc bảo đảm cuộc sống ổn định của người dân.
Cùng với đó, cần thảo luận biện pháp để các khoản hỗ trợ từ xã hội, các nhà hảo tâm đến với người dân bị thiệt hại một cách hiệu quả.
Theo báo cáo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, cơn bão số 9 đã khiến 29 người chết, 51 người mất tích.
Số người chết lớn nhất là tại Quảng Nam với 23 người và hiện còn 24 người mất tích.
Có 23 người mất liên lạc trên hai tàu cá tại Bình Định, 10 người chết mất tích.
Tại các tỉnh Nghệ An, Con Tum, Gia Lai và Đắk Lắk. Thiệt hại về tài sản cũng rất lớn, ước tính lên đến 10.000 tỷ đồng.
Hiện nay, các lực lượng chức năng đang tiếp tục đẩy mạnh tìm kiếm 23 ngư dân mất tích trên biển và mất tích do sạt lở đất.
Đến nay đã có trên 66.100 lượt cán bộ, chiến sĩ, trên 1.700 phương tiện tham gia giúp dân ứng phó bão, cứu hộ, cứu nạn.
Các tỉnh đang đề xuất Trung ương hỗ trợ khoảng 2.500 tấn gạo, hỗ trợ lọc nước, hóa chất khử trùng.
Hỗ trợ kinh phí cho các địa phương bị thiệt hại nặng nề do mưa bão.